Dự án cầu vượt thép tại nút giao thông Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Kiệm, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Được kỳ vọng giúp giảm ùn tắc giao thông cho khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tuy nhiên đến nay, dù đã quá thời gian hoàn thành hơn 7 tháng, công trình vẫn còn dang dở.
Theo kế hoạch ban đầu, dự án sẽ hoàn thành trong tháng 1 năm 2018, nhưng đến nay mọi thứ còn ngổn ngang.
Chủ đầu tư đã tạm ngừng thi công.
Lý giải cho việc chậm trễ này, đơn vị chủ đầu tư là khu quản lý giao thông đô thị số 3 thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cho biết do chưa có mặt bằng thi công nhánh cầu nối về đường Nguyễn Kiệm.
Hiện khu vực này còn 52 trên 63 hộ dân chưa đồng tình với mức đền bù giải phóng mặt bằng.
Cầu vượt này thuộc 6 dự án trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh nhằm giảm tình trạng kẹt xe cho khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.